Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự Đào Văn Cần trú tại ấp Lợi Thuận, xã Đôn Thuận, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh về hành vi giết người. Đào Văn Cần khai nhận do có mâu thuẫn vợ chồng từ trước, khoảng 19 giờ chiều 30 Tết, sau khi đi làm về nhà thì Cần và vợ là chị Tô Thị Hồng Xuyến đã xảy ra cãi nhau. Chị Xuyến đòi về nhà mẹ ruột đón giao thừa nhưng Cần không đồng ý nên chị Xuyến.
Khi em chị Xuyến đến nhà, chị Xuyến lấy quần áo định ra xe thì bị Cần dùng dao đâm vào ngực làm chị Xuyến tử vong.
Ngay sau khi gây án, Cần đã bị người dân bắt giữ, giao cho cơ quan công an.